Tổng thống Mỹ Joe Biden đã hoan nghênh Thủ tướng Italia Giorgia Meloni vì lập trường ủng hộ mạnh mẽ những nỗ lực của phương Tây nhằm hỗ trợ Ukraine đối phó với Nga.
Trong cuộc hội đàm tại phòng bầu dục với Tổng thống Mỹ, nhà lãnh đạo Italia đã bày tỏ tự hào về những hành động của Roma trong quá trình hỗ trợ Ukraine.
Bà nêu rõ, Italia biết rõ đâu là những người bạn trong thời điểm khó khăn và theo bà, các quốc gia phương Tây đã chứng tỏ rằng các nước này có thể trông cậy lẫn nhau.
Ngoài ra, Thủ tướng Meloni cũng nhấn mạnh ủng hộ Ukraine đồng nghĩa với việc bảo vệ nguyên tắc cùng tồn tại hòa bình dành cho mọi người và tất cả các quốc gia trên khắp thế giới.